Thưa quý vị, các cuộc biểu tình phản đối vụ ba người quốc bị sát hại vì lý do phân biệt sắc tộc tại thủ đô Paris của Pháp đã bước sang ngày thứ hai.
Theo đó, đụng độ giữa cảnh sát và người biểu tình lại tái diễn ở khu vực quảng trường Cộng hòa.
Đụng độ nổ ra khi một số người biểu tình ném đồ vật về phía cảnh sát và cáo buộc các cơ quan an ninh Pháp đã làm quá ít để ngăn chặn vụ xả súng khiến ba người quốc thiệt mạng hôm 23 tháng 12.
Lực lượng cảnh sát sau đó đã phải dùng hơi cay để giải tán đám đông quá khích.
Tại hiện trường, nhiều ô tô bị lật và xuất hiện một số đám cháy nhỏ.
Ngày 23 tháng 12, một vụ xả súng đã xảy ra tại một trung tâm văn hóa của người quốc ở thủ đô Paris, làm 3 người thiệt mạng và 3 người khác bị thương.
Cảnh sát đã bắt giữ một người đàn ông 69 tuổi vừa được trả tự do trong khi chờ xét xử vì tội tấn công một trại di cư ở Paris cách đây một năm.
Đối tượng khai nhận động cơ gây án mang tính phân biệt chủng tộc.